Chính phủ vừa có tờ trình gửi Quốc hội đề nghị rút dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đất đai ra khỏi chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2023.
Theo nghị quyết số 57 năm 2018 của Quốc hội, dự án luật này sẽ được cho ý kiến tại kỳ họp thứ 7, thông qua tại kỳ họp thứ 8.
Tuy nhiên, chính phủ cho biết nội dung dự thảo còn một số vấn đề phức tạp, cần có thêm thời gian để nghiên cứu, chuẩn bị và đánh giá kỹ hơn.
Bao gồm đất cơ sở tôn giáo, người nước ngoài mua nhà ở gắn liền với đất ở, quy hoạch sử dụng đất, thu hồi đất, kinh tế đất, tích tụ tập trung đất đai, căn hộ khách sạn, căn hộ văn phòng, nhà ở khách sạn.
Chính phủ giao Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục nghiên cứu, phân tích, đánh giá toàn diện các quy định của luật đất đai hiện hành và định hướng sửa đổi luật, trình Chính phủ sau năm 2020.